hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đều không liên quan đến chúng tôi. Đây là số tiền Phi Nhung đã hứa tặng khi Hồ Văn Cường ra riêng.
Ngoài ra số tiền 200 triệu thưởng.
Số tiền thực tế là 180 triệu đồng sau khi trừ thuế từ giải quán quân cuộc thi Việt Nam Idol Kids 2016.
Do mẹ Hồ Văn Cường, chị Võ Ngọc Thu quản lý ngay từ ngày nhận giải.
Cụ thể, chị Võ Ngọc Thu đã mở sổ tiết kiệm tại Techcombank.
Đến nay số tiền kèm lãi chỉ có chị Thu giữ.
Phía cố ca sĩ Phi Nhung cũng cho biết thêm.
Gia đình Hồ Văn Cường cũng đã thống nhất sẽ ra riêng như nguyện vọng của em ấy.
Sau khi nhận lại khoản tiền của mình.
Gia đình Hồ Văn Cường cũng bắt đầu cuộc sống tự lập.
Không sống chung nhà với Phi Nhung như trước đây.
Nguồn tin cho biết những ngày trước.
Hồ Văn Cường đã tìm được căn hộ như em mong muốn.
Quản lý của cố ca sĩ Phi Nhung khẳng định.
Không có chuyện trả tiền buộc gia đình Cường ra khỏi nhà như tin đồn.
Điều này hoàn toàn chính xác.
Bởi trước đây Hồ Văn Cường từng công khai với truyền thông.
Muốn ra riêng sau khi thi tốt nghiệp cấp ba.
Quyết định này được ca sĩ Phi Nhung ủng hộ.
Và đã hứa tặng thêm một khoản tiền ủng hộ Hồ Văn Cường lập nghiệp.
Mọi thứ giải quyết êm thấm với sự tán đồng của chúng tôi.
Và gia đình Hồ Văn Cường cũng như cá nhân Cường.
Sau đây mọi vấn đề phát sinh đều không liên quan đến chúng tôi.
Phía cố ca sĩ Phi Nhung khẳng định.
Tháng trước, Phi Nhung vướng ồn ào đối xử tệ bạc với Hồ Văn Cường.
Thâu tóm tiền thưởng Việt Nam Idol Kids.
Và cát xê đi hát nhiều năm của con nuôi.
Khiến nhà đẻ của con phải sống khổ sở.
Trước tin đồn, Phi Nhung khẳng định không liên quan tới chuyện tiền nong của Hồ Văn Cường.
Tất cả do người quản lý của hai mẹ con giữ.
Phi Nhung cũng khẳng định sẽ trao lại toàn bộ số tiền khi con nuôi đủ 18 tuổi.
Và hoàn thành xong việc học phổ thông.
Cố nghệ sĩ Phi Nhung từng nói rằng.
Tiền giải thưởng Cường từng giành được, tôi có hỏi bố mẹ Cường có muốn lấy không?
Tôi sẽ kêu quản lý thanh toán.
Thì chị Thu, mẹ của Hồ Văn Cường nói thôi từ từ đi.
Mà nói thật khi ở nhà tôi, mọi người sướng vô cùng.
Xây nhà dưới quê với số tiền thưởng hơn 200 triệu thì cũng được đi.
Nhưng tương lai của Cường sẽ như thế nào?
Cường phải đi học, ở dưới quê sẽ có cách học ở dưới quê.
Còn ở thành phố sẽ có cách học ở thành phố.
Mà thành phố dù sao đi nữa cũng tốt hơn chứ.
Mà mẹ của Cường rất thích Cường ở trên đây.
Tôi là người không bao giờ giữ tiền.
Ca sĩ mà giữ tiền không bao giờ làm được chuyện gì cả.
Chỉ có quản lý mình giữ tiền thôi.
Ca sĩ còn phải lo tính tiền thì còn gì là cảm xúc trên sân khấu.
Nên tiền của tôi và Cường đều do quản lý giữ.
Cát xê của Cường tôi cũng không được biết.
Ngay cả tiền của tôi cũng không được biết.
Mỗi công ty có quy định khác nhau, tôi không thể nào nói được.
Câu chuyện trở thành đề tài dang dở khi Phi Nhung ra đi.
Lùm xùm một lần nữa bùng lên khi nữ đại gia nổi tiếng đất Bình Dương.
Liên tục bàn luận về vấn đề này hơn 10 ngày qua.
Trong live stream tối ngày 9 tháng 10.
Bà tiếp tục nhắc tên cố ca sĩ Phi Nhung.
Lần thứ N đề nghị quản lý Phi Nhung trả 200 triệu tiền thưởng.
Lẫn cát xê 5 năm đi hát cho Hồ Văn Cường.
Người chết thì đã chết rồi, nhưng người sống vẫn phải sống.
Sự thật là Phi Nhung đã nợ Hồ Văn Cường.
Nếu quản lý của Phi Nhung không chịu trả tiền cho Cường.
Thì tôi sẽ chuyển cho em ấy, phải để cho nó sống nữa chứ.
200 triệu, 500 triệu hay 1 tỷ với tôi không thành vấn đề, bà này tuyên bố.
Tôi sẽ cho Cường 500 triệu đúng như lời tôi hứa, được chưa?
Chỉ cần quản lý Phi Nhung trả lời một câu rằng tôi không liên quan tới Hồ Văn Cường.
Một câu thôi lập tức tôi cho.
Hồ Văn Cường 500 triệu.
Tôi sẽ thay Phi Nhung trả món nợ ân tình này cho Hồ Văn Cường.
Đại gia Bình Dương nói thêm.
Sự việc đã khiến Trang Trần phải gặp trực tiếp mẹ con Hồ Văn Cường.
Thực hiện cuộc live stream đêm khuya.
Cô liên tục hỏi giọng ca trẻ có ủy quyền hay nhờ vả CEO đòi tiền dùm không?
Ngoài một lời phủ nhận của mẹ đẻ của Hồ Văn Cường.
Giọng ca trẻ cúi mặt, bấu ngón tay, không đưa ra bất kỳ phát ngôn nào trong vòng 18 phút.
Trang Trần sau đó trở về nhà riêng.
Live stream và liên tục chửi mắng giọng ca trẻ vong ơn bội nghĩa với Phi Nhung.
Thưa quý vị, sau nhiều ngày im lặng, Hồ Văn Cường cũng chính thức lên tiếng.
Về ồn ào tiền cát xê những ngày qua.
Hồ Văn Cường cho biết, thời gian vừa qua.
Có quá nhiều chuyện không vui xảy đến một cách dồn dập nên cảm thấy rất áp lực.
Hồ Văn Cường lựa chọn cách im lặng.
Vì nếu nói không biết phải nói thế nào cho phải và mong được thông cảm.
Hồ Văn Cường đính chính anh không nhờ ai.
Cũng không liên hệ hay nói chuyện với ai về vấn đề tiền cát xê.
Hồ Văn Cường cho biết, ngày hôm nay con đã nhận được tiền cát xê 5 năm qua.
Nên con mong mọi lùm xùm sẽ chấm dứt ở đây.
Mẹ Nhung đã đi, con dẫu sao vẫn mang ơn mẹ rất nhiều.
Và con chưa từng phủ nhận công ơn của mẹ bao năm qua đã nâng đỡ.
Việc mẹ ra đi là điều con không bao giờ nghĩ tới.
Con cũng có những điều giang dở chưa kịp nói với mẹ.
Con không có thói quen thể hiện cảm xúc trên mạng xã hội.
Nhưng con tin mẹ ở nơi xa sẽ hiểu được lòng con.
Mọi chuyện đã được giải quyết.
Con mong mọi người sẽ thôi nhắc về vấn đề này.
Để những chuyện buồn sẽ qua đi.
Bản thân con cũng không muốn nhớ về những chuyện không vui đó nữa.
Hồ Văn Cường cho biết sẽ dừng hợp tác giữa mình và công ty của Phi Nhung.
Ca sĩ 18 tuổi viết.
Thời gian sắp tới, con sẽ tập trung vào việc học.
Và con sẽ học hỏi và trau dồi nhiều hơn đam mê của con.
Và điều con mong muốn ở bản thân con là sẽ tự lập và cố gắng nhiều hơn.
Nên việc hợp tác giữa con và công ty của mẹ sẽ dừng lại.
Hiện Facebook cá nhân, fanpage và YouTube của con đều thuộc quyền sở hữu của công ty.
Nên con xin được gửi trả lại.
Con sẽ thông báo cho mọi người khi con có Facebook và fanpage mới.
Trước đó, nhiều người từng cáo buộc Phi Nhung bóc lột.
Giữ số tiền thưởng 200 triệu đồng quán quân Việt Nam Idol Kids.
Và cát xê đi diễn của Hồ Văn Cường.
Về vấn đề này, Phi Nhung lúc sinh thời đã bác bỏ tin đồn.
Và cho biết quản lý đang giữ số tiền trên.
Đến năm Hồ Văn Cường đủ 18 tuổi sẽ trả lại.
Để con ra ở riêng và cho thêm vài trăm triệu đồng nữa.
Để giúp Cường lấy vốn làm ăn.
Sau hơn 10 ngày, ca sĩ Phi Nhung qua đời vì Covid-19.
Tại bệnh viện Chợ Rẫy.
Nhiều thông tin về tiền cát xê của Hồ Văn Cường được bàn tán xôn xao.
Chị Diễm Phạm, quản lý nữ ca sĩ sau đó.
Đã đăng tải thông báo sẽ giải quyết ổn thỏa.
Và bàn giao đủ số tiền với gia đình Hồ Văn Cường.
Còn nhớ lúc sinh thời, Phi Nhung cũng từng xảy ra không ít mâu thuẫn với con nuôi.
Phi Nhung còn từng nhờ cư dân mạng dạy dỗ con thay cho cô.
Sau đó, Phi Nhung đã nhận vô số những chỉ trích vì cách dạy con chưa khéo léo.
Tuy nhiên, tấm lòng một người mẹ cao cả của Phi Nhung.
Vẫn khiến không ít người xót thương trước sự ra đi đột ngột của cô.
Thưa quý vị, những thông tin liên quan đến vấn đề trên sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.